Thưa quý vị và các bạn, còn khoảng một tháng nữa là đến Tết Trung Thu.
Nhưng hiện nay trên các tuyến phố của thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tràn ngập các mặt hàng đồ chơi với chủng loại, màu sắc và giá cả đa dạng.
Tuy nhiên, dễ nhận thấy là các mặt hàng này hầu hết đều có nguồn gốc không rõ ràng.
Cũng như mọi năm vào dịp này.
Con đường Hải Thượng Lãn Ông lại tràn ngập màu sắc của đồ chơi Trung thu.
Đồ chơi Trung thu năm nay vẫn là những mặt hàng khá quen thuộc.
Được bán ra từ những năm trước.
Mẫu mã không có thay đổi nhiều.
Giá cả đồ chơi năm nay khá ổn định.
Bây giờ cũng mới đầu mùa thôi.
Thì cái sức tiêu thụ năm nay thì hầu như là cũng xem như năm ngoái.
Những mặt hàng mà thường được người dân ưa chuộng nhất mà hầu như là mỗi năm luôn.
Thì đa số là những mẫu lồng đèn truyền thống.
Nhập cũng nhiều nơi lắm.
Thì từ Đài Loan, Singapore, Malaysia.
Ngoài những đồ chơi được chủ cửa hàng cho là truyền thống.
Thì tại cửa hàng Kim Lập hay nhiều cửa hàng khác trên đường Hải Thượng Lãn Ông.
Vẫn có sự xuất hiện nhiều mặt hàng của Trung Quốc.
Và chỉ với 15.000 đồng.
Thì người tiêu dùng đã có một lọ phun tuyết của Trung Quốc.
Khi được hỏi đến thì chủ cửa hàng cho biết.
Em bán cũng lâu rồi nhưng mà cũng chưa thấy ai phàn nàn về chất lượng của nó.
Theo như tiến sĩ Lê Bá Chí Nhân, chuyên gia về kinh tế.
Thì tâm lý người dân.
Giá rẻ, mẫu mã bắt mắt, mẫu mã thường xuyên được thay đổi.
Là lý do mà người tiêu dùng lựa chọn hàng ngoại. Cái giá của chúng ta cũng chưa có thấp lắm, chúng ta chưa có mẫu mã chưa có đẹp. Cái thứ hai nữa là trong vấn đề về cái thị hiếu là chúng ta không có đáp ứng được cái nhu cầu trong thời gian rất là ngắn. Bởi vì cái chi phí đầu tư.
Thì họ rất là nhiều. Khi sản xuất ra hàng loạt những yếu tố để đáp ứng được nhu cầu thì chúng ta chưa làm được. Yếu tố thứ hai nữa trong vấn đề này là cái yếu tố về cái tâm lý của người tiêu dùng. Thường thường con nít thì nó thích gì? Nó thích cái hàng đẹp, phải không? Hàng bắt mắt.
Chúng ta chưa đáp ứng được cái nhu cầu của đối tượng dòng khách hàng là thiếu nhi.
Nên chúng ta vẫn còn thấy thua trên sân nhà.
Vậy phải làm gì để vực dậy đồ chơi của hàng Việt?
Đồng thời tăng khả năng cạnh tranh của mặt hàng Việt Nam với các loại mặt hàng ngoại.
Là câu hỏi được đặt ra với các cơ quan quản lý.
Cũng như các doanh nghiệp sản xuất đồ chơi trong nước.